Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào ngày 16 tháng 5 tại thủ đô Viêng Chăn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã có cuộc gặp với nguyên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Vorachit.
Và nguyên Thủ tướng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Lào Thông Sin Thammavong.
Thăm nguyên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Vorachit tại nhà riêng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chia sẻ nội dung các hoạt động chính trong khuôn khổ chuyến thăm.
Trong đó, Chủ tịch Quốc hội hai nước vừa có cuộc hội đàm rất thành công, trao đổi và thống nhất các định hướng.
Biện pháp nhằm tiếp tục đưa quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Và quan hệ hợp tác truyền thống giữa Quốc hội hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn nữa.
Nguyên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Vorachit tin tưởng rằng với việc đẩy mạnh hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Sẽ giúp hai nước vượt qua những khó khăn hiện nay, phục hồi và phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Tướng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Lào Thong Sỉnh Tham Mạ Vông, Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Đồng chí là người bạn thân thiết lâu năm, có nhiều đóng góp cho việc củng cố và phát triển mối quan hệ giữa hai quốc hội và hai nước.
Mong muốn đồng chí Thong Sỉnh Tham Mạ Vông sẽ tiếp tục đóng góp trí tuệ cho sự phát triển của đất nước.
Cũng như thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Lào.
Nguyên Thủ tướng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Lào Thong Sỉnh Thăm Mạ Vông đánh giá rất cao ý nghĩa chuyến thăm.
Mong muốn Quốc hội Việt Nam tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm với Quốc hội Lào, góp phần củng cố quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp.